Vào ngày hôm qua, trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa xảy ra vụ 4 người trong gia đình tử vong.
Tại khu đô thị Times City, phường Mai Động. Hiện công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tích cực điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, bộ phận lễ tân khu đô thị tiếp nhận thông tin người nhà cư dân báo không liên hệ được.
Với người thân sống tại căn hộ tầng 28 Park 1 và yêu cầu được giúp đỡ.
Nghi có xảy ra sự cố, bộ phận lễ tân đã liên hệ tổ trưởng dân phố cùng công an phường mở cửa vào kiểm tra.
Thì phát hiện cả gia đình tử vong.
Thông tin ban đầu, cơ quan chức năng phát hiện chủ nhà là người đàn ông sinh năm 1979 chết trong tư thế treo cổ tại phòng khách.
Vợ cùng với hai con gồm cháu lớn sinh năm 2006 và cháu bé khoảng 5 tuổi tử vong trong phòng ngủ.